Tháng 11 năm 2016, không khí lạnh tràn về mang theo mưa phùn làm tiết trời rét buốt.
Thượng tá Nguyễn Văn Hiểu, Phó trưởng công an huyện Sóc Sơn đang xem lại hồ sơ một số vụ trộm tài sản nhà dân, đơn vị đang thụ lý điều tra, thì nhận được tin báo tại nhà bà Lành, 57 tuổi, ở thôn Miếu Thờ, xã Tiên Dược, huyện Sóc Sơn, xảy ra vụ cháy gây chết người.
Ngay lập tức, Thượng tá Nguyễn Văn Hiểu đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự công an huyện Sóc Sơn xuống ngay hiện trường, phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hà Nội và đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám.
Kết quả pháp y xác định bà Lành đã tử vong, cháy ám đen các vùng đầu, mặt, ngực, lưng, bụng, hai tay và chân. Vùng đầu và trán có nhiều vết rách da, cộng với 7 vết thương do vật tẩy cứng tác động, làm lún hộp sọ. Nguyên nhân dẫn đến tử vong do dập não, phổi không bị ngạt khói.
Từ những dấu vết thu thập tại hiện trường, kết quả khám nghiệm pháp y, cơ quan điều tra kết luận bà Lành tử vong là do bị sát hại.
Và đây là vụ án mạng mang tính chất sát hại người, hủy hoại tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Giám đốc Công an thành phố Hà Nội, Phòng Cảnh sát Hình sự và Công an huyện Sóc Sơn đã tập trung lực lượng điều tra nhằm làm rõ hung thủ trong thời gian sớm nhất, tránh gây hoang mang trong dư luận nhân dân tại địa phương.
Trong quá trình cơ quan điều tra tìm cách gỡ các nút thắt của vụ án này, Thiếu tướng Đinh Văn Toản, Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo.
Các đơn vị tham gia phá án thực hiện ngay một số việc như tập trung rà soát, thu thập dữ liệu camera quanh khu vực hiện trường, nghiên cứu để phát hiện thông tin liên quan, dựng lại hiện trường qua lời kể của các nhân chứng, rà soát dựng các đối tượng hình sự nổi trên địa bàn, tập trung vào các nhóm đối tượng cư trú tại địa bàn nhưng vắng nhà, đối tượng có biểu hiện trộm cắp, cờ bạc, cướp tài sản của lái xe taxi, xe ôm.
Bên cạnh đó, Thiếu tướng Đinh Văn Toản cũng đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp với công an huyện Sóc Sơn kiểm tra các nhóm thợ xây dựng đã và đang thi công công trình tại nơi xảy ra vụ án mạng và các đối tượng liên quan khác để thu thập thông tin, dấu vết, chứng cứ của vụ án.
Cùng với đó, xác minh các mối quan hệ của nạn nhân và khai thác một số nguồn tin từ tội phạm bị bắt trước và trong khi xảy ra vụ án mạng trên địa bàn huyện Sóc Sơn và các huyện giáp danh như Mê Linh, Đông Anh, thị xã Phổ Yên, Thái Nguyên để truy nóng dấu vết hung thủ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn đã tổ chức vận động người dân ở các thôn, xóm, khu dân cư trên địa bàn tích cực phát hiện, thông tin tố giác tội phạm và tập trung đánh giá kỹ kết quả giám định hiện trường.
Khám nghiệm pháp y để tìm chìa khóa mở cánh cửa bí ẩn bên trong của vụ án.
Quá trình điều tra gặp rất nhiều khó khăn khi mà những chứng cứ còn sót lại chưa bật lên được điều gì về nghi can gây án cũng như mục đích gây án.
Khi vụ việc xảy ra.
Do hiện trường nằm ở khu vực vắng vẻ nên không ai biết được trước đó bà Lâm có gặp ai hay không. Khu vực cũng không hề có một camera nào có thể làm căn cứ giả soát.
Tổ chức ra soát nhân chứng, cơ quan công an xác định trong cuộc sống của bà Lâm gần như không có mâu thuẫn với ai.
Mặc dù vậy, các mối quan hệ của nạn nhân vẫn được các trinh sát giả soát rất kỹ lưỡng.
Nhiều ngày trôi đi, các trinh sát vẫn chưa có một tia sáng nào để có thể bấu víu.
hàng ngày các trinh sát vẫn chưa có một tia sáng nào để có thể bấu víu
Sóc Sơn cùng phòng cảnh sát hình sự, phòng kỹ thuật hình sự công an tp Hà Nội đã tổ chức hàng loạt biện pháp nghiệp vụ nhằm tìm ra manh mối.
Phòng kỹ thuật hình sự đã thu được nhiều tài liệu quan trọng tại hiện trường và có những kết luận sơ bộ.
Từ những dấu vết để lại hiện trường thể hiện là có một cuộc giằng co xảy ra.
Nạn nhân bị mất tiền, vàng, chứng tỏ đây là một vụ cướp của giết người. Nguyên nhân có thể là do mâu thuẫn bột phát.
Sự kiên trì bền bỉ của lực lượng điều tra đã được đền đáp. Các trinh sát phát hiện một manh mối quan trọng.
Qua công tác sàng lọc hàng chục đối tượng có tiền án, tiền sự hoặc có dấu hiệu trộm cướp tài sản trên địa bàn, phát hiện đối tượng Tạ Văn Chiến có nhiều điểm nghi vấn.
Đầu tiên, Chiến là kẻ có liên quan đến một số vụ trộm cắp tài sản ở địa phương.
Bên cạnh đó, vào thời điểm xảy ra vụ án, Chiến không có mặt ở nhà và những lời nói dối quanh của hắn đã bị các điều tra viên loại trừ.
Nguyễn Văn Hiểu cho biết, trong quá trình thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thiếu tướng Đinh Văn Toản, kết hợp với việc vận động nhân dân tố giác tội phạm.
Lực lượng công an phát hiện và đặt ra những dấu hỏi lớn vào Tạ Văn Chiến, sinh năm 1980, ở cùng thôn Miếu Thờ, xã Tiên Dược với nạn nhân.
Trước đó năm 2008, Chiến bị đi cai nghiện ma túy bắt buộc tại trung tâm 6 thành phố.
Một điểm đáng chú ý là ngay khi.
Xảy ra vụ án mạng tại thôn Miếu Thờ, Chiến đã tự nguyện đi cai nghiện, mặc dù trước đó đối tượng không có ý định này.
Cơ quan công an đã mời Chiến đến làm việc để làm rõ một số nghi vấn.
Tiến hành xác minh thời gian bất minh của Chiến trong đêm xảy ra vụ án mạng, lực lượng công an đã phát hiện nhiều mâu thuẫn trong lời khai và tình hình thực tế.
Cũng trong quá trình thu thập tài liệu chứng cứ, công an huyện Sóc Sơn đã phát hiện.
Chiến có một chiếc điện thoại di động nhãn hiệu Samsung là tăng vật một vụ án trộm cắp tài sản nhà dân xảy ra tại thôn Miếu Thờ, xã Tiên Dược sau khi vụ án mạng xảy ra vài ngày.
Nhằm củng cố những tài liệu thu thập để đấu tranh với Chiến, cơ quan điều tra đã bí mật theo dõi thái độ, diễn biến tâm lý của đối tượng khi ở trung tâm cai nghiện và nhận thấy Chiến thường xuyên thay đổi diễn biến tâm lý, vui buồn lẫn lộn và có lúc rơi vào trạng thái hoang mang, lo sợ.
Đêm nằm hay giật mình, người toát mồ hôi như tắm mặc dù thời tiết khá lạnh.
4 tháng sau khi xảy ra vụ án ở thôn Miếu Thờ, khi đã có trong tay những chứng cứ về hoạt động gây án của nghi can Tạ Văn Chiến, lực lượng công an đã quyết định đánh đòn quyết định.
Chúng tôi đã cử cán bộ điều tra vào trung tâm cai nghiện gặp Chiến, động viên và phân tích, giải thích cho đối tượng hiểu rõ pháp luật, không dung thứ kẻ phạm tội ngoan cố.
Chiến sau khi được động viên đã khai nhận hành vi phạm tội với tâm trạng bớt căng thẳng, lo âu hơn trước, công an huyện Sóc Sơn cho biết.
Tại trại giam, các điều tra viên lại tiếp tục kiên trì đấu trí với Tạ Văn Chiến.
và mãi cho đến ngày ba mươi một tháng ba năm hai nghìn mười bảy hơn một trăm bốn mươi ngày sau khi vụ án xảy ra tên sát nhân mới cúi đầu nhận tội
Ngày sau khi vụ án xảy ra, tên sát nhân mới cúi đầu nhận tội. Ngay.
Sau khi Tạ Văn Chiến ký vào biên bản khai nhận hành vi phạm tội, công an huyện Sóc Sơn đã dẫn giải đối tượng đi thực nghiệm hiện trường vụ án.
Kết quả thực nghiệm hiện trường hoàn toàn phù hợp với đánh giá của cơ quan điều tra về bản chất của vụ việc, mang tính chất đầu trộm đuối cướp.
Khi bị chủ nhà phát hiện đã ra tay sát hại và dùng lửa để xóa dấu vết hiện trường, gây khó khăn cho cơ quan công an trong quá trình điều tra.
Theo lời khai của kẻ sát nhân, chập tối ngày 10 tháng 11 năm 2016, Chiến lang thang qua nhà bà Lảnh.
Thấy đóng cửa và không có ai trông coi đã nảy sinh ý định lẻn vào trong trộm cắp tài sản.
Giấu xe máy vào bụi cây rậm rạp trước cửa một ngôi chùa phía sau nhà bà Lành.
Chiến men theo mương nước đột nhập từ phía sau nhà nạn nhân.
Chiến biết rõ đường đi lối lại nhà người hàng xóm ở một mình.
Vì Chiến có một thửa ruộng nằm sát phía sau nhà bà Lành. Hàng ngày, đối tượng vẫn thường đi làm ruộng qua đây.
Trong khi đột nhập vào nhà bà Lành.
Chiến bị chủ nhà phát hiện, do quen biết nên bà Lành đã xông vào đánh Chiến.
Trước tình thế này, Chiến đã dùng chiếc chày gỗ tấn công liên tiếp khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Chiến lấy tấm chiếu cói, ni lông, quần áo, dây điện phủ lên người bà Lành rồi châm lửa đốt hòng phi tang.
Quay vào trong nhà, đối tượng lục lọi lấy ba chỉ vàng và hơn 400.000 đồng rồi rời khỏi hiện trường.
Hành vi phạm tội.
Man của Tạ Quang Chiến đối với người hàng xóm đã bị lực lượng công an đấu tranh làm rõ.
Lưới trời lồng lộng, tội ác dù có tinh vi tàn bạo đến mấy rồi cũng sẽ bị phơi bày ra ánh sáng bởi sự mưu trí của lực lượng công an và cũng chính từ những dấu vết không thể xóa sạch của tội phạm.
Thượng tá Nguyễn Văn Hiểu cho biết, sau 145 ngày nỗ lực điều tra, các lực lượng phối hợp đã khám phá thành công vụ án mạng xảy ra tại thôn Miếu Thờ, xã Tiên Dược, huyện Sóc Sơn.
Kết quả điều tra khám phá vụ án được người dân địa phương đánh giá cao, tin tưởng vào lực lượng công an trong công tác điều tra tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự để mọi người dân yên tâm xây dựng cuộc sống ấm no hạnh phúc.
Ngày 24 tháng 4 năm 2018, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử vụ án giết người xảy ra vào cuối năm 2017.
Đối tượng Tạ Văn Chiến bị tuyên án tử hình về tội giết người, 4 năm tù về tội cướp tài sản.
Năm tháng tù về tội trộm cắp tài sản và 2 năm tù về tội hủy hoại tài sản.
Tổng hợp hình phạt chung cho cả 4 tội danh là tử hình. Đây là bản án thích đáng dành cho kẻ giết người.